Từ đó lồng ghép tuyên truyền, lôi kéo các cá nhân tham gia. Trong chương trình ngày mai, chúng tôi sẽ tiếp tục phản ánh về cách thức lôi kéo thành viên cũng như là tiếng nói của những người trong cuộc. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Chuyển sang các thông tin đáng chú ý về đời sống văn hóa xã hội. Ngày 28 tháng 4, tỉnh Quảng Ninh sẽ tổ chức lễ công bố khai mạc Năm Du lịch Quốc gia 2018 Hạ Long Quảng Ninh và chương trình Carnival Hạ Long 2018. Cho đến thời điểm này, các công tác chuẩn bị gần như đã hoàn tất. Công an tỉnh Quảng Ninh cũng vừa tổ chức hội nghị triển khai kế hoạch bảo đảm an ninh trật tự cho chuỗi các sự kiện lớn chuẩn bị diễn ra trên địa bàn. Để bảo đảm an toàn tuyệt đối cho hơn 2.500 đại biểu và du khách sẽ đến Hạ Long, Công an tỉnh Quảng Ninh đã huy động hơn 500 cán bộ chiến sĩ công an các đơn vị địa phương phối hợp cùng Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh, Bộ Chỉ huy Biên phòng tỉnh và một số lực lượng chức năng liên quan triển khai các kế hoạch biện pháp nhằm bảo đảm an ninh an toàn cho mọi hoạt động trong suốt thời gian diễn ra sự kiện. Đồng thời triển khai 22 tổ chốt giao thông trên quốc lộ 18 và các địa điểm diễn ra sự kiện nhằm duy trì trật tự an toàn giao thông, phân luồng chống ùn tắc, chủ động phòng ngừa các loại tội phạm trên tuyến.
Bên cạnh đó, công tác phòng cháy chữa cháy, trang thiết bị phương tiện phục vụ cho công tác an ninh cũng đã được chuẩn bị kỹ lưỡng.
Thưa quý vị, chỉ còn vài ngày nữa là bước vào kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 và lễ hội pháo hoa quốc tế Đà Nẵng 2018.
Những ngày này, lượng khách du lịch đến với thành phố Đà Nẵng đã tăng cao đột biến, nhiều khu du lịch, nhiều bãi tắm biển cũng đã chật kín người.
Theo Sở Du lịch Đà Nẵng, từ đầu năm đến thời điểm hiện tại, lượng khách du lịch tới thành phố Đà Nẵng ước đạt hàng triệu lượt, tăng 18% so với cùng kỳ năm ngoái.
Dự báo trong những ngày tới còn tăng cao đột biến.
Cùng với đó, năm nay lễ hội pháo hoa cũng diễn ra trong vòng 2 tháng, từ ngày 30 tháng 4 đến ngày 30 tháng 6.
Song song với đó có rất nhiều hoạt động văn hóa văn nghệ diễn ra nên càng thu hút du khách khi lựa chọn Đà Nẵng là điểm đến trong kỳ nghỉ lễ lần này.
Ngày 1 tháng 5 cũng là thời gian sẽ khai mạc lễ hội pháo hoa quốc tế thành phố Đà Nẵng.
Chúng tôi cũng đang dự báo ước tính.
Sẽ đón được một cái lượng khách du khách trong nước và quốc tế tới thăm thành phố Đà Nẵng dự kiến tăng khoảng 17 đến 18% so với năm 2000.
Và để chuẩn bị cho cái việc đón tiếp và phục vụ du khách trong thời điểm này.
Ngành du lịch cũng đã phối hợp với lại các ngành để triển khai các cái nội dung cụ thể đảm bảo cái môi trường du lịch văn minh, an toàn, thân thiện đối với du khách.
Nếu như trong những năm trước, lượng khách du lịch đến Đà Nẵng chủ yếu là khách nội địa.
Thì trong một vài năm trở lại đây, khách quốc tế đến Đà Nẵng có vẻ chiếm ưu thế hơn.
Và khách du lịch bằng tàu biển tăng khoảng 30% so với cùng kỳ năm 2019.
Bên cạnh đó, các phòng khách sạn trong dịp này cũng đang kín chỗ.
Đặc biệt là khu sông Hàn và những khách sạn ven biển thì gần như đã được đặt trước.
Giá phòng khách sạn tăng giao động từ 20 đến 35% so với những ngày thường.
Hiện tại về các công suất phòng cho cái giai đoạn 30 tháng 4, 1 tháng 5 cũng như là cái dịp lễ hội pháo hoa Đà Nẵng.
Thì đa phần là 80 đến 95% công suất phòng của các khách sạn bên biển là cũng đã gần full rồi.
Người ta chỉ dành lại một ít để mà ưu tiên cho khách lẻ có cơ hội được đến Đà Nẵng để tham quan pháo hoa.
Có thể nói, những con số tăng trưởng nói trên đánh dấu sự khởi đầu cho một mùa du lịch thành công cho thành phố Đà Nẵng.
Nhất là khi lễ hội pháo hoa quốc tế đang đến gần.
Đây cũng là sự đền đáp xứng.
Đáng cho những nỗ lực liên tục làm mới mình của Đà Nẵng để đem lại cho du khách những trải nghiệm mới mẻ.
Những hoạt động bổ ích khi chọn thành phố Đà Nẵng làm điểm đến.
Tiếp theo trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc xác nhận có hai công dân nước này đã thiệt mạng trong vụ đâm xe tại Canada.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov tố Mỹ không có ý định.
Rút quân khỏi Syria.
Tin quốc tế, ngày hôm nay Bộ Ngoại giao Hàn Quốc xác nhận có hai công dân của nước này đã thiệt mạng và một người bị thương nghiêm trọng trong vụ đâm xe vào dòng người đi.
Bộ tại Toronto, Canada vào chiều ngày 23.
Tháng 4 theo giờ.

Hai nạn nhân đã tử vong do chấn thương quá nặng, còn danh tính của các nạn nhân thì chưa được công bố.
Chính phủ Hàn Quốc đã cử nhân viên lãnh sự đến bệnh viện sở tại và đồn cảnh sát địa phương.
Để xác minh các nạn nhân người Hàn Quốc trong vụ việc.
Trong khi hiện vẫn còn 3 công dân Hàn Quốc khác chưa có thông tin gì kể từ khi vụ việc xảy ra.
Trước đó, cảnh sát Canada cho biết một chiếc xe tải trắng loại nhỏ chạy với tốc độ khoảng 70 km một giờ.
Đã lao thẳng vào dòng người đi bộ đông đúc trên tuyến phố trung tâm Yon ở khu vực North York.
Làm 10 người thiệt mạng và 15 người khác bị thương, trong đó có nhiều trường hợp nguy kịch.
Chiếc xe lập tức bị thu giữ và đối tượng lái xe bị bắt. Nghi phạm là Alex Minassian, 25 tuổi.
Hàng trăm người dân thị trấn Seongju ở tỉnh Bắc Gyeongsang của Hàn Quốc đã xuống đường biểu tình.
Phản đối triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối THAAD.
Theo đó, người dân Hàn Quốc đã biểu tình phản đối việc Bộ Quốc phòng nước này thông báo.
đưa thiết bị vào đường biểu tình
Sự tới căn cứ trong khu vực để triển khai hệ thống phòng thủ tên lửa tầm cao giai đoạn cuối của Mỹ.
Khoảng 200 người đã biểu tình tại thị trấn Seongju nhằm phản đối kế hoạch trên.
Tuy nhiên, cuộc biểu tình đã nhanh chóng biến thành bạo động khi những người quá khích xô xát với cảnh sát.
Bộ Quốc phòng Hàn Quốc cho biết đang xác minh số người bị thương trong vụ việc.
Song khẳng định không có ai bị thương nghiêm trọng.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov cho rằng Mỹ không có ý định rút quân.
Khỏi Syri, mặc dù những tuyên bố của nước này khiến cho người ta tin tưởng vào một kế hoạch như vậy.
Phát biểu với báo chí tại thủ đô Bắc Kinh, Trung Quốc ngày hôm nay.
Ngoại trưởng Nga bày tỏ hy vọng sẽ có cái nhìn rõ ràng hơn về cách thức hợp tác.
Nhằm giải quyết cuộc khủng hoảng Syri sau các cuộc tiếp xúc sắp tới với người đồng cấp Pháp.
Tuy nhiên, thời gian và địa điểm cụ thể diễn ra cuộc gặp giữa Ngoại trưởng Nga và Ngoại trưởng Pháp vẫn chưa được công bố.
Tổng thống Mỹ mới đây tuyên bố sẽ sớm rút quân khỏi Syri.
Bất chấp việc đồng minh Pháp nhiều lần khẳng định sự cần thiết phải duy trì lực lượng tại đây.
Vào sáng nay theo giờ Việt Nam, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron đã bắt đầu chuyến thăm chính thức đến Mỹ.
Đây là lần đầu tiên kể từ khi nhậm chức, ông Donald Trump đón tiếp lãnh đạo một quốc gia thăm Mỹ cấp nhà nước.
Và dù là những đồng minh thân cận của nhau, thế nhưng cả Pháp và Mỹ vẫn còn nhiều điều khác biệt trong các vấn đề quốc tế.
Tình hình Syria và thỏa thuận hạt nhân Iran được cho là những chủ đề thảo luận.
Giữa hai vị tổng thống, nhưng cả hai vấn đề này, quan điểm của Mỹ và Pháp vẫn còn xa nhau.
Mỹ muốn hoặc là sửa lại hoặc là bỏ thỏa thuận hạt nhân với Iran.
Trong khi đó, Pháp lại coi thỏa thuận này là giải pháp khả dĩ nhất có thể hiện nay.
Và dù cùng nhau tấn công Syri sau cáo buộc sử dụng vũ khí hóa học.
Tổng thống Mỹ muốn nhanh chóng rút quân, còn Pháp thì lại kêu gọi ngược lại.
Trước khi đi vào những vấn đề còn nhiều khác biệt.
Hai bên dành ngày đầu tiên của chuyến thăm cho những hoạt động đậm chất ngoại giao.
Phần cuối của bản tin như thường lệ sẽ là dự báo thời tiết cho 3 ngày tới.